Liên quan đến vụ việc rừng thông tiếp tục bị tàn phá tại Lâm Đồng, cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc tại tiểu khu 270, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà.
Mới đây, cơ quan chức năng lại phát hiện vụ ken gốc thông đổ hóa chất tại tiểu khu 442 thuộc địa bàn thôn Nao Quang, xã Lộc Phú, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Ghi nhận tại hiện trường có hàng chục gốc thông trên 30 năm tuổi bị ken gốc đổ hóa chất đang bị chết dần.
Có những cây thông đường kính gốc lớn hơn một ôm tay của người lớn với chi chít những vết thương.
Bên cạnh còn có hàng chục gốc thông trên 10 năm tuổi cũng chung số phận.
Tổng diện tích rừng thông bị ken là 3.800 m hai, trong đó diện tích rừng tự nhiên là 2.800 m hai với 76 cây thông ba lá bị ken.
Chữ lượng gỗ hơn 43 mét khối và 600 mét vuông rừng thông ba lá trồng từ năm 2012 chưa có chữ lượng.
Theo nhận định, các đối tượng đã lén lút thực hiện hành vi ken.
Cây đổ hóa chất, lực lượng chức năng đã thu giữ được một số vỏ chai hóa chất thuốc trừ cỏ hiệu Canup 480 SL cạnh gốc thông.
Liên quan đến vụ việc này, Ủy ban nhân dân huyện Bảo Lâm đã chỉ đạo các phòng ban liên quan vào cuộc điều tra làm rõ.